Điện tử được hiệu quả, chính phủ Estonia xác định phải có sự chỉ đạo quyết liệt, gương mẫu từ cấp lãnh đạo cao nhất.
Ngoài việc xây dựng cổng dịch vụ công quốc gia để cung cấp dịch vụ trực tuyến thiết yếu cho người dân, doanh nghiệp và thiết lập hệ thống xác thực công dân.
Estonia còn xây dựng nền tảng kết nối, chia sẻ dữ liệu giữa các cơ quan, tổ chức với nhau theo hướng phi tập trung.
Estonia xây dựng nền tảng XRAS để kết nối các hệ thống thông tin, cơ sở.
Dữ liệu của các cơ quan nhà nước.
Hệ thống này cho phép liên kết giữa các hệ thống thông tin khác nhau.
Tính đến hết năm 2016, có 975 cơ quan và tổ chức đã kết nối vào XRAS.
Mỗi hệ thống thông tin đều có cơ sở dữ liệu riêng, nhưng tất cả đều kết nối thông qua XRAS.
Để đảm bảo an toàn thông tin, tất cả dữ liệu gửi đi từ XRAS được mã hóa và ký chữ ký điện tử.
Việc triển khai liên kết các hệ thống thông tin qua nền tảng XRAS đã giúp tiết kiệm cho người dân Estonia 800 năm làm việc mỗi năm.
Tôi dùng thẻ điện tử để sử dụng các dịch vụ giao thông và các dịch vụ cá nhân trực tuyến.
Chồng tôi thì sử dụng thẻ của anh ấy để đăng ký những công việc mới.
Tôi có thể theo dõi tình trạng sức khỏe của mẹ tôi qua thẻ điện tử của mình.
Tôi thấy cuộc sống của mình đơn giản hơn rất nhiều.
Bên cạnh đó, Estonia xây dựng hệ thống thông tin phục vụ họp chính phủ e-cabinet để theo dõi, quản lý lịch họp.
Nghiên cứu, xử lý tài liệu, hồ sơ điện tử qua mạng phục vụ chính phủ và hệ thống tham vấn chính sách e-consultation.
Ngân sách đầu tư chính phủ số hàng năm ở Estonia là 1,4% chi phí của chính phủ.
Hiện nay Estonia đã trở thành một đất nước số với rất nhiều dịch vụ điện tử phục vụ đắc lực cho người dân, doanh nghiệp và cả chính phủ.
Việt Nam cũng đang trên chặng đường cụ thể hóa chủ trương của Đảng.
Năm 2015, Chính phủ đã có nghị quyết đầu tiên tập trung về chính phủ điện tử.
Nhằm đẩy mạnh phát triển chính phủ điện tử, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của các cơ quan nhà nước.
Phục vụ người dân và doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.
Các cơ quan nhà nước đã cung cấp một số dịch vụ công trực tuyến thiết yếu cho doanh nghiệp và người dân.
Như đăng ký doanh nghiệp, kê khai thuế, nộp thuế, hải quan điện tử, bảo hiểm xã hội.
Quảng Ninh là một trong những tỉnh đẩy mạnh việc xây dựng chính quyền điện tử.
Quảng Ninh nằm trong nhóm các tỉnh, thành phố có hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh PAPI.
Đạt điểm trung bình cao và tăng nhiều nhất cả nước.
Với một nền hành chính hiện đại minh bạch, lấy người dân làm trung tâm mà yếu tố then chốt là dựa trên nền tảng công nghệ thông tin.
Đây là hiện thực hóa kết quả của đề án xây dựng chính quyền điện tử đã được tỉnh quyết tâm xây dựng và triển khai từ năm 2012.
Anh Nguyễn Anh Dũng, công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Hạ Long.
Để làm thủ tục xin giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh thuốc.
Trước đây, anh phải đến nhiều cơ quan để xin giấy chứng nhận và kê khai hồ sơ.
Nhiều khi anh thiếu giấy tờ và phải đi lại nhiều lần.
Bây giờ anh có thể ngồi tại cơ quan, truy cập cổng thông tin dịchvucong.quangninh.gov.vn để kê khai và nộp hồ sơ trực tuyến.
Vì là bây giờ mình chỉ cần ngồi ở văn phòng, mình có cái hồ sơ đấy.
Mình có thể scan, chụp ảnh hồ sơ, mình gửi qua hệ thống mạng.
Và sau khi mà đã được.
Hành chính công tỉnh tiếp nhận thì mình hoàn toàn có thể kiểm tra xem là cái hồ sơ của mình nó đã được đến khâu nào rồi.
Cũng như anh Dũng, bạn Phạm Huy Cương đến cơ quan hành chính công tỉnh để đối chiếu giấy tờ gốc và nhận hồ sơ lý lịch tư pháp.
Những công đoạn như nộp, bổ sung hồ sơ đã được bạn Cương hoàn thành trước đó qua mạng.
Áp dụng điện tử vào hành chính công thì em thấy thuận lợi.
Thứ nhất là ở nhà thì mình cái thời gian kê khai của mình thoải mái.
Mình có thể bố trí cái lúc rảnh mình kê khai.
Thứ hai nữa là mình cũng tiện lấy những cái hồ sơ để đối chiếu, đỡ mất thời gian đi lại hơn.
Và em đến đây em thấy là cũng tiết kiệm thời gian cho mọi người, cho cán bộ tiếp nhận.
Tại trung tâm hành chính công của tỉnh không xuất hiện những chồng hồ sơ xếp hàng cần giải quyết.
Một văn bản chỉ mất từ 1 đến 2 phút là có thể truyền đạt đến đầy đủ 4 cấp trong toàn tỉnh để được xử lý.
Tất cả các cán bộ đều đã sử dụng thành thạo hệ thống chính quyền điện tử để hỗ trợ người dân kê khai hồ sơ qua mạng.
Quy trình làm việc được tinh gọn, hồ sơ được xử lý tập trung tại chỗ.
Những người đến nộp hồ sơ cũng được hướng dẫn tận tình về việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Với tất cả các hệ thống công nghệ, từ cái việc các quy trình giải quyết thủ tục hành chính cho đến cái việc theo dõi các cái hệ thống giải quyết qua các hệ thống mạng.
Đều được chúng tôi thực hiện trên cái hệ thống phần mềm.
Chúng tôi thường xuyên đánh giá cái sự hài lòng của tổ chức và cá nhân thông qua các cái hoạt động.
Qua các kênh thông tin mà chúng tôi tìm hiểu để cho chúng tôi kịp thời đôn đốc cũng như là điều hành, điều chỉnh các hoạt động của mình.
Cứ ở đâu có môi trường mạng thì ở đó chúng tôi có thể mở hồ sơ ra và xem và phê duyệt được trực tiếp hồ sơ trên mạng.
Sau 4 năm triển khai, tỉnh Quảng Ninh đã có được một mô hình chính quyền điện tử đầy đủ, hiệu quả.
Giải quyết các vấn đề của chính quyền với người dân, doanh nghiệp, cán bộ công chức và giữa các cơ quan ban ngành với nhau.
Số lượng hồ sơ được giải quyết liên tục tăng.
Các cán bộ cũng đã có thói quen và tư duy phục vụ người dân.
Người dân cũng đã có thói quen đăng ký hồ sơ trên mạng, lấy số thứ tự tại trung tâm hành chính công.
Hệ thống dữ liệu thông tin và dữ liệu điện tử một cửa được triển khai, giúp minh bạch hóa quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Cho phép người dân tham gia giám sát việc thực thi nhiệm vụ của cơ quan nhà nước.
Quảng Ninh là địa phương đầu tiên thực hiện việc gửi, nhận văn bản 4 cấp từ văn phòng chính phủ đến cấp xã và ngược lại.
Tỷ lệ hồ sơ được giải quyết tại trung tâm hành chính công tỉnh đạt trên 99.
Tỉnh Quảng Ninh xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm là xây dựng một nền hành chính công hiện đại.
Minh bạch, lấy người dân làm trung tâm và mang yếu tố then chốt.

Sự đồng thuận từ lãnh đạo tới người dân, doanh nghiệp, việc lựa chọn đúng mô hình, đúng mục tiêu.
Gắn chặt mục tiêu cải cách hành chính với xây dựng chính quyền điện tử đã tạo điều kiện cho mô hình chính quyền điện tử.
Tại tỉnh Quảng Ninh đạt được những thành công bước đầu.
Tuy nhiên, để xây dựng được chính quyền điện tử minh bạch hướng tới nền kinh tế số thì vẫn còn rất nhiều vấn đề đang được đặt ra.